Với các tỉnh miền Trung, hoàn lưu vùng thấp nóng tiếp tục là hình thế chính chi phối thời tiết của Trung Bộ.
Vì thế mà ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao phổ biến từ 35 đến 36 độ.
Trong khi đó ở khu vực vùng núi phía Tây như Hồi Xuân, Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và cả Tam Kỳ.
Sẽ xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ cao từ 37 đến 38 độ.
Và đây sẽ vẫn là những điểm nắng nóng gai gắt.
Ở các tỉnh miền Trung trong ngày mai.
Ở phía nam khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động với cường độ ổn định.
Vì thế mà trong chiều và tối mai ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ liên tục có mưa rào và rông về chiều và tối.
Ở khu vực Nam Bộ và phần phía Tây của khu vực Tây Nguyên có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Cùng với đó là nguy cơ cao về các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn trong ngày ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trời vẫn có nắng đều nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn đối với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, thời tiết đáng lưu ý nhất vẫn là khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vùng biển phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cũng có mưa rào và rông rải rác nên cần phải đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
trong khi đó khu vực nam bộ và tây nguyên
Phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, gió Nam đến Đông Nam cường độ cấp 4.
Thời tiết nhìn chung vẫn sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.